Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng với tinh thần coi trọng sức khỏe và tính mạng của người dân.
Từ giờ ngày 1 tháng 4, cả nước thực hiện cách ly xã hội 14 ngày.
Qua một tuần triển khai, cách ly xã hội mang lại kết quả ra sao và ý thức chấp hành của người dân như thế nào?
Mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Con phố vắng vẻ này vốn là khu vực sầm uất của quận Hoàn Kiếm.
Vài tuần trước vẫn còn rất nhiều người mua bán tấp nập.
Nhưng một tuần nay, thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Chính quyền địa phương đã tăng cường nhiều tổ công tác, phối hợp với lực lượng công an.
Dân quân tự vệ 18 phường tổ chức tuyên truyền cho người dân về việc không ra khỏi nhà.
Chỉ riêng khu vực Hồ Hoàn Kiếm đã có 13 chốt kiểm tra của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, vẫn còn nhiều trường hợp nằm trong diện hạn chế ra ngoài nhưng vẫn đi ra đường.
Chủ yếu là các trường hợp đi dạo và đi tập thể dục. Số lượng người trên 60 tuổi chiếm khoảng 70%. Bây giờ bác đi đâu? Tôi đi để đi đưa cho người nhà nhà tôi là cái Bác nói lý do thì nó không hợp lý. Cháu nói thật với các cụ là các cụ tự phải giữ cho các mình có tuổi. Tôi biết rồi. Mời bác quay lại đi về. Con mời bác quay lại, bác đi về giúp con. Di chuyển về nhà đi, khuyến cáo trên 60 không ra khỏi nhà rồi. anh em Nhá. Đối với hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân theo hướng dẫn của cơ quan y tế,
Mà cụ thể trong trường hợp này là việc người dân ra khỏi nhà không phục vụ cho nhu cầu thiết yếu.
Sẽ bị xử phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 100.000 đến 300.000 đồng.
Theo điều 11 Nghị định 176/2013 của Chính phủ. Thực tế ra.
Không mong muốn cái việc xử phạt đối với người dân.
Nhưng mà để thấy rằng mỗi một cái hành vi của người dân đi ra nơi công cộng.
Trong cái giai đoạn hiện nay rất nguy hiểm cho chính người dân cũng như là cho cộng đồng.
Ở đây thì chúng tôi mong muốn đến cái việc mọi người dân phải thay đổi nhận thức.
Để mà giữ được cái an toàn cho thành phố.
Cách ly xã hội là quan trọng nhất trong giai đoạn chống dịch hiện nay.
Tuy nhiên, việc kiểm soát có.
Chặt đến đâu, nhà nước dù có xử phạt cũng không thể kiểm tra hết được từng người.
Vì vậy, ý thức tự giác của người dân vẫn là quan trọng nhất.
Chỉ khi mỗi người có ý thức thì mới hạn chế được dịch bệnh lây lan.